Thưa quý vị, phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy được đặt ra nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn, dập tắt đám cháy.
Và hạn chế thiệt hại về người và tài sản khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp chưa kịp thời tiếp cận hiện trường.
Điều này đã chứng minh hiệu quả thiết thực khi có cháy xảy ra, qua đó cần được các cấp ngành, mọi người dân đặc biệt coi trọng.
Tham gia tổ liên gia phòng cháy chữa cháy, ông Hương thường xuyên được tập huấn kiến thức, kỹ năng về phòng cháy chữa cháy.
Để tuyên truyền tới người dân trong khu phố, nhất là việc phát huy phương châm 4 tại chỗ khi có cháy xảy ra.
Hiệu quả thực tế là khi chúng tôi trực ở ngoài trạm tuần tra có hai cái cột điện, hai gần gần đây nhất hai sự cố xảy ra.
Thì dân đã mang cái bình đó xịt và giảm thiểu ngay tức thì.
Bốn tại chỗ gồm chỉ huy tại chỗ, phương tiện tại chỗ, lực lượng tại chỗ, hậu cần tại chỗ.
Thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội, Công an quận Ba Đình đã thông qua nhiều hoạt động.
Các hội thi, các buổi.
Tập huấn, diễn tập nhằm củng cố kỹ năng, kinh nghiệm xử lý ban đầu đám cháy.
Đối với các lực lượng cơ sở, lực lượng dân phòng, người dân.
Để phương châm 4 tại chỗ thực sự đạt kết quả.
Mỗi người dân cần xác định công tác phòng cháy là một trong những nhiệm vụ trọng tâm, thường xuyên, không chủ quan lơ là.
Khi được em được tập duyệt thì bọn em được biết là nếu mà vụ cháy thì mình phải làm những bước gì.
Sự kiện như này rất là quan trọng và nên thực hiện nhân rộng ra và tần suất cũng có thể tăng lên.
Giúp cho mọi người có thêm ý thức về phòng cháy chữa cháy.
Bởi vì cái chuyện mà phòng cháy chữa cháy thì nó không phải là chuyện một cá nhân cần học hay không, mà nó là kiểu của tất cả.

Đình khi mà xảy ra cháy thì tất cả những lực lượng tại chỗ như lực lượng phòng cháy dân phòng.
Lực lượng công an phường, các tổ dân phố đều tổ chức tham gia chữa cháy.
Và sử dụng ngay những phương tiện chữa cháy đã được trang bị.
Những phương tiện chữa cháy tự trang bị để chữa cháy và cứu giúp những hàng xóm ở bên cạnh.
Thiệt hại do cháy sẽ được giảm xuống mức tối đa nếu như chúng ta có thể dập tắt đám cháy.
Ngăn chặn nguy cơ cháy lan trong 5 phút kể từ khi xuất hiện đám cháy.
Chính vì vậy, lực lượng cơ sở, người dân nếu thuần thục các kỹ năng phòng cháy chữa cháy 4 tại chỗ.
Sẽ như cánh tay nối dài của lực lượng chức năng trên mặt trận chống giặc lửa.